Đến sáng ngày hôm nay, thế giới đã ghi nhận hơn 61,8 triệu người mắc COVID-19.
Trong đó trên 1,44 triệu trường hợp đã tử vong vì đại dịch này.
Trong 24 giờ vừa qua, nhiều quốc gia châu Á đã liên tiếp ghi nhận số ca nhiễm mới tăng cao.
Thậm chí là lên mức cao nhất từ trước cho đến nay.
Bộ Y tế Indonesia vừa đưa ra thông báo cho thấy số ca mắc mới COVID-19 và tử vong.
Trong ngày tại nước này tăng cao chưa từng thấy, với 5.828 trường hợp nhiễm mới và 169 người tử vong.
Hiện Indonesia có số ca mắc COVID-19 và tử vong cao nhất tại Đông Nam Á.
Nhật Bản cũng đang chứng kiến số ca nhiễm mới tăng cao trở lại.
Ngày 27 tháng 11, thủ đô Tokyo của Nhật Bản đã ghi nhận số ca mắc mới trong ngày cao nhất từ trước đến nay.
Với 570 trường hợp, 40% số giường bệnh ở Tokyo đang được dành để điều trị cho bệnh nhân COVID-19.
Các chuyên gia lo ngại.
Sự gia tăng số ca.
Mắc mới trong những ngày gần đây sẽ khiến hệ thống y tế rơi vào quá tải.
Hiện Nhật Bản báo cáo gần 139.500 ca mắc COVID-19 và trên 2.000 trường hợp tử vong.
Bảy tỉnh và thành phố lớn ở Hàn Quốc cũng ghi nhận sự tăng vọt về số ca nhiễm mới COVID-19.
Đặc biệt ở những người trẻ tuổi.
Thủ tướng Hàn Quốc Chung Sye-kyung đã cảnh báo về khả năng dịch COVID-19 sẽ tái bùng phát trên toàn quốc.
Ngày 27 tháng 11 tiếp tục là ngày thứ hai liên tiếp Hàn Quốc ghi nhận số ca mắc mới.
vượt ngưỡng năm trăm linh ca một ngày